Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là những tin tức nổi bật sẽ có trong bản tin sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị, mới đây, sáng 21 tháng 10, Quốc hội thảo luận tại tổ về kết quả.
Thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế, xã hội năm 2021.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2022 và một trong những điểm.
Mà các đại biểu tập trung thảo luận là tình hình phòng chống dịch COVID-19.
Tại buổi thảo luận, Chủ tịch nước lưu ý không chuyển từ cực tả sang cực hữu.
Về vấn đề chống dịch, kẻo gây hậu quả xấu.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cho biết, phương thức chống dịch hiện nay đã không còn zero covid.
Mà chuyển sang thích ứng với COVID-19 bằng những phương thức như 5K, vaccine, thuốc.
Chủ tịch nước nêu ra những ổ dịch mới vừa diễn ra ở một số tỉnh phía.
Bắc và phía Nam để nhấn mạnh việc không chủ quan, cần đề cao cảnh giác.
Đồng thời, ông cũng cho rằng không thể đóng cửa mãi đất nước, các nước đều mở cửa.
Nước ta cũng phải mở cửa để giải quyết vấn đề việc làm, thu nhập, hoạt động kinh tế xã hội.
Theo Chủ tịch nước, đây mặc dù là yêu cầu rất lớn hiện nay, nhưng vẫn phải có tinh thần đề cao cảnh giác.
Dịch COVID-19 đang rất đe dọa nước ta và các nước trên thế giới.
Do đó trong thời gian này, trách nhiệm của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta rất nặng nề.
về kinh tế
Kinh tế xã hội, Chủ tịch nước đề nghị dù có khó khăn, tăng trưởng thấp.
Hụt thu ngân sách trung ương, nhưng tổng thu ngân sách nhà nước vẫn tốt.
Nguồn thu ngân sách trung ương vẫn hơn 20 tỷ.
Nước ta đã xuất một số quỹ để phục vụ cho công tác phòng chống dịch, an sinh xã hội.
Chủ tịch nước cũng khẳng định, tấm lòng của doanh nghiệp, công trạng của nhân dân là vô cùng lớn.
Do đó chúng ta phải biểu dương, trân trọng, dựa vào sức dân, dựa vào xã hội hóa.
Để hỗ trợ cho công tác khám chữa bệnh.
Riêng tp hcm, Chủ tịch nước cho hay đã có chương trình tái thiết kinh tế thành phố.
Bước đầu, nhiều người lao động quay lại làm việc.
Đây là cơ sở để có niềm tin vào một đất nước phát triển sau đại dịch.
Sống chung với dịch với điều kiện cụ thể, vaccine và 5K.
Niềm tin vào một nền kinh tế Việt Nam đang phát triển với một động lực có cơ sở.
Chủ tịch nước tin tưởng nền kinh tế Việt Nam sẽ trở lại phong độ mới.
Sẽ đạt được mục tiêu chính phủ đã báo cáo Quốc hội.
Đặc biệt năm 2022, chúng ta có thể phấn đấu đến con số 6,5.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Với sứ mệnh của mình, chúng tôi luôn nỗ lực đưa những thông tin mới nhất.
Về dịch bệnh đến tất cả quý vị.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi cũng rất mong nhận được.
Những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại